Chiều nay ngày 7 tháng 6, theo đề nghị của phía Singapore, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh.
Đã có cuộc điện đàm với Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Singapore Vivian Balakrishnan.
Liên quan đến phát biểu của Thủ tướng Singapore Lý Hiển Long vào ngày 31 tháng 5.
Bộ trưởng Vivian Balakrishnan khẳng định Singapore hết sức coi trọng mối quan hệ đối tác chiến lược với Việt Nam.
Giải thích bối cảnh của phát biểu trên và mục đích của bài phát biểu là không có ý xúc phạm Việt Nam và Campuchia.
Phó Thủ tướng Bộ trưởng Phạm Bình Minh nhấn mạnh phát biểu trên đã gây phản ứng tiêu cực.
Đặc biệt trong bối cảnh nhân dân Campuchia vừa kỷ niệm trọng thể 40 năm thoát khỏi nạn diệt chủng Pol Pot.
Và tòa án đặc biệt tại Campuchia đã có phán quyết về tội ác diệt chủng chống nhân loại của Khmer Đỏ.
Trả lại công bằng cho các nạn nhân và gia đình của họ, được Liên Hợp Quốc và cộng đồng quốc tế hoan nghênh.
Phó Thủ tướng khẳng định tính chính nghĩa và những đóng góp hy sinh to lớn của quân tình nguyện Việt Nam.
Đã giúp đất nước Campuchia thoát khỏi nạn diệt chủng, góp phần vào hòa bình, ổn định và phát triển của khu vực.
Phó Thủ tướng Bộ trưởng Phạm Bình Minh đề nghị Singapore có điều chỉnh phù hợp.
Hai bộ trưởng ngoại giao nhất trí sẽ tiếp tục hợp tác chặt chẽ nhằm củng cố phát triển quan hệ song phương Việt Nam Singapore.
Cũng như tăng cường đoàn kết và thống nhất của ASEAN.